Còn bệnh viện Lao và bệnh phổi được giao điều trị 150 giường tầng 2 và 3.
Đơn vị đang cung cấp oxy cho bệnh viện này báo không đủ khả năng cung cấp.